Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam nguyên lãnh đạo.
Cùng nhiều thuộc cấp khác tại chi nhánh ngân hàng Agribank Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định trong hoạt động ngân hàng.
Bốn nghi can bị bắt tạm giam gồm Trần Đình Tuấn sinh năm 1958, nguyên là giám đốc chi nhánh Agribank Hòa Thắng.
Bùi Thị Như An sinh năm 1974, nguyên phó giám đốc; Nguyễn Trường Sơn sinh năm 1982, nguyên trưởng phòng tín dụng.
Nguyễn Văn Tuất sinh năm 1983, nguyên phó phòng tín dụng.
Các nghi can đã thừa nhận đã ký kết hợp đồng cho khách hàng vay vốn và nâng khống giá trị tài sản đảm bảo khi thẩm định.
Để khách hàng vay được số tiền cao hơn so với giá trị thực tế đối với nhiều hợp đồng.
Dẫn đến không thu hồi được nợ vay, gây thiệt hại và thất thoát hàng chục tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra.
Mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.